Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết là nước này ghi nhận 80 trường hợp tử vong vì bệnh viêm phổi do virus corona mới gây ra.
Trường hợp nhiễm bệnh và trong đó có 461 trường hợp đang nguy kịch.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 769 trường hợp mới nhiễm bệnh viêm phổi do virus corona.
806 trường hợp nghi nhiễm mới và 24 trường hợp tử vong đều ở tỉnh Hồ Bắc, nơi có thủ phủ là thành phố Vũ Hán.
Ủy ban cho biết đã phát hiện tổng cộng gần 33.000 người có tiếp xúc gần gũi với bệnh nhân.
Và 30.453 người trong số này hiện đang được theo dõi sức khỏe, trong khi 583 người không cần theo dõi nữa.
Nhà chức trách y tế Trung Quốc cũng thừa nhận thiếu trầm trọng thiết bị chống virus corona.
Để ngăn ngừa dịch lan rộng, tỉnh Hồ Bắc hiện cần khoảng 100.000 bộ quần áo bảo hộ mỗi ngày.
Nhưng các nhà máy trên cả nước chỉ có năng lực sản xuất được mỗi ngày 30.000 bộ.
Bắc Kinh đã chỉ thị cho các nhà máy nhanh chóng gia tăng sản lượng và chuyển hàng triệu khẩu trang.
Găng tay, quần áo, kính bảo hộ đến Vũ Hán.